Tại km 688 quốc lộ 1A, đoạn thuộc địa phận xã Gia Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Tổ tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 82A 02723 do Nguyễn Tân Phúc.
Sinh năm 1991, trú ở Tân Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi, điều khiển chở 151 hộp pháo, trọng lượng 240 kg do Trung Quốc sản xuất.
Trên xe có người đi cùng là Võ Văn Cần, sinh năm 1989, trú ở huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
có cất giấu một gói ma túy đá trong túi áo khoác.
Cả hai đối tượng khai nhận sử dụng ma túy trong quá trình tham gia giao thông.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Quảng Bình điều tra làm rõ.